Tin quốc tế, giao tranh dữ dội tại thủ đô Tripoli của Libya. Iran quan ngại về tình hình an ninh khu vực. Thưa quý vị và các bạn, ngày 22 tháng 9 tại Sơn La, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương và đoàn công tác Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La, đồng thời triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ. Phát biểu tại cuộc làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao những kết quả đã đạt được của
Tỉnh Sơn La trong thời gian qua, đồng chí đề nghị trong thời gian tới về phát triển kinh tế, Sơn La cần quan tâm làm tốt công tác quy hoạch.
Nâng cao chất lượng kết cấu hạ tầng, phát triển sản xuất kinh doanh, thực hiện cải cách hành chính.
Về thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, tỉnh Sơn La cần chuẩn bị tốt nội dung các văn kiện.
Đẩy mạnh tuyên truyền tốt về Đại hội Đảng các cấp, phân tích nguyên nhân đạt được và rút ra bài học kinh nghiệm.
Cùng ngày, tại hội nghị triển khai quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Đồng chí Phạm Minh Chính trao quyết định số 1294 của Bộ Chính trị về việc nghỉ hưu cho đồng chí Hoàng Văn Chất.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Trao quyết định số 1515 chuẩn y đồng chí Nguyễn Hữu Đông.
Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Tỉnh ủy Sơn La.
giữ chức bí thư tỉnh ủy sơn la nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Thưa quý vị và các bạn, cách đây 50 năm, trước lúc đi xa.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại bản di chúc thiêng liêng là tài sản vô giá cho nhân dân ta.
Thực hiện di chúc của Bác, những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc thành phố Lào Cai.
Luôn đoàn kết, tích cực phát triển kinh tế, góp phần xây dựng vùng biên cương ngày càng giàu đẹp, văn minh.
Những ngày này, chị Nguyễn Thị Thu Phương, bí thư Thành đoàn Lào Cai.
Đang dành mọi tâm huyết để tìm hiểu thêm về di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với chị Phương, đây là một vinh dự đáng tự hào được tìm hiểu di chúc của Bác.
Thêm một lần nữa người đảng viên trẻ được thấu hiểu về tư tưởng.
Về nhân cách vĩ đại của vị cha già dân tộc. Là một người đảng viên trẻ thì tôi cảm thấy vô cùng vinh dự khi được lãnh đạo thành phố cũng như các đồng chí đồng nghiệp của mình giao cho một nhiệm vụ và trọng trách này, bởi vì sẽ tạo thêm cho mình một cơ hội nữa để tiếp tục cùng với các đồng chí của mình tìm hiểu sâu sắc hơn về di chúc của Bác, để từ đó học hỏi và.
Đảng viên, tôi cùng các đồng chí của mình sẽ nỗ lực hết mình bằng cái trái tim, bằng tình cảm yêu mến để cảm thụ, để trao đổi và để học hỏi hơn nữa, để chúng ta cùng nhau để thực hiện tốt di chúc của Bác. Việc tìm hiểu và làm theo di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của người.
Không chỉ dừng lại ở những lời nói mà còn là hành động, là trách nhiệm của toàn dân.
Học Bác từ những điều giản dị, thiết thực nhất.
Chính vì vậy, ở tất cả các xã phường của thành phố Lào Cai.
Học tập Bác đã trở thành một phong trào sôi nổi, được đông đảo người dân hưởng ứng.
học tập bác đã trở thành một phong trào sôi nổi được đông đảo người dân hưởng ứng

Trại nghiên cứu thực nghiệm ứng dụng công nghệ sinh học phục vụ nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi đã đưa 50 cá thể lợn kiềng sắt thuần chủng về thả nuôi.
Để có 50 cá thể thuần chủng này, Trung tâm Thông tin và Ứng dụng Khoa học Công nghệ Quảng Ngãi đã nỗ lực tìm kiếm con giống còn sót lại trên các thôn bản vùng cao Quảng Ngãi.
Qua quá trình lai tạo, trung tâm tuyển chọn cá thể thuần để tiến hành nhân giống thành đàn lợn thuần. Hiện nay đó, một số người dân thì nuôi với quy mô là nhỏ lẻ, cho nên là cái tính giảm đòn nó rất là lớn.

Ngoài số bác sĩ có trình độ đại học, còn có cả những bác sĩ có trình độ sau đại học hay thâm niên hàng chục năm trong nghề.
Tình trạng thiếu nước sạch là vấn đề mà nhiều quốc gia trên thế giới đang phải đối mặt. Và để giải quyết vấn đề trên thì chính quyền thành phố Mexico đã triển khai một giải pháp độc đáo nhằm cải thiện cách quản lý nguồn nước của thành phố.
Tại một trong những đường cao tốc đông đúc nhất ở Mexico, người dân giờ đây đã có một khoảng không gian xanh hiếm có trong thành phố nhờ một hệ thống đường ống làm sạch nước.
hệ thống này có tên là ecoducto thu thập và tái sử dụng nước cho thành phố
thu thập và tái sử dụng nước cho thành phố.
Mỗi ngày, hệ thống thu thập khoảng 30.000 lít nước mưa và nước thải từ những con sông chung quanh.
Lượng nước sau đó sẽ được đưa vào các bể sinh học để làm sạch bằng phương pháp tự nhiên.
Hệ thống không chỉ giải quyết tình trạng thiếu nước mà còn giúp trong sạch bầu không khí nhờ vào vườn cây dài 2 km trồng ngay trên đường cao tốc.
Đây là một dự án nằm trong nỗ lực bảo vệ môi trường bền vững của chính phủ Mexico.
Thông qua dự án này, chúng tôi muốn chứng minh rằng chúng ta có thể tạo ra hệ thống ngập nước bên trong thành phố, hỗ trợ hệ thống cung cấp nước tự nhiên trong đô.
Hệ thống này nhận được nhiều phản hồi tích cực của các chuyên gia trên thế giới.
Họ cho rằng Ecoducto là một ví dụ điển hình về kiến trúc xây dựng bền vững.
Thông qua Ecoducto, chính quyền thành phố Mexico hy vọng có thể khắc phục tình trạng thiếu nước sạch tại đây, đồng thời tạo ra một không gian xanh sạch đẹp giữa lòng đô thị.
Mỗi năm, châu Phi có hàng chục nghìn người thiệt mạng bởi các bệnh liên quan đến muỗi.
Các nhà khoa học của Burkina Faso đã phát triển phương pháp lọc gen.
Từ đó ngăn muỗi cái sinh sôi để giảm số lượng muỗi tại các quốc gia.
Các nhà khoa học Burkina Faso đã phát minh ra một thứ vũ khí mới trong cuộc chiến chống lại các căn bệnh liên quan đến muỗi.
Họ đã áp dụng phương pháp biến đổi gen để tạo ra những giống muỗi mới nhằm ngăn chặn khả năng sinh sản của muỗi cái.
Tới đây, các nhà khoa học sẽ nhân giống các con muỗi đực biến đổi gen, thả chúng vào những khu vực ổ dịch để chúng kết đôi với muỗi cái, qua đó giảm mật độ các loài muỗi gây bệnh sốt rét.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.